Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba hôm qua cho hay sau các cuộc thảo luận tích cực.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã quyết định bỏ yêu cầu Kiev phải thực hiện kế hoạch hành động.
Để có tư cách thành viên MAP như một phần trong quy trình gia nhập liên minh quân sự này.
Ngoại trưởng Kuleba hoan nghênh quyết định của các đồng minh NATO sẽ rút ngắn con đường của Ukraine gia nhập khối.
Theo chương trình MAP, bất kỳ quốc gia ứng cử viên nào xin gia nhập NATO cũng phải chứng minh đáp ứng một loạt tiêu chí.
Về chính trị, kinh tế và quân sự, cũng như có khả năng đóng góp cho hoạt động quân sự của khối.
Kể từ năm 1999, hầu hết các nước muốn kết nạp vào NATO đều tuân theo MAP, dù thủ tục này không bắt buộc.
Trước đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ cho hay tại hội nghị thượng đỉnh ở Liva.
Nato sẽ yêu cầu Ukraine tiếp tục thực hiện các cải cách về dân chủ, quốc phòng, kinh tế.
Và chống tham nhũng trước khi có thể gia.